Thưa quý vị, Tổng thống Iran Ebrahim Raisi và Bộ trưởng Ngoại giao Hossein Amir Abdollahian.
được xác nhận đã thiệt mạng sau khi trực thăng chở họ bị rơi ở khu vực rừng núi.
Giáp biên giới với Azerbaijan trong bối cảnh sương mù dày đặc vào ngày 19 tháng 5.
Đáng chú ý, theo cuộc điều tra ban đầu của nhóm cứu hộ Thổ Nhĩ Kỳ cho thấy.
Chiếc trực thăng chở Tổng thống Iran Ebrahim Raisi có những dấu hiệu bất thường.
Bộ trưởng Giao thông Thổ Nhĩ Kỳ Abdulkadir Uraloglu cho biết.
Vì Iran nằm trong khu vực chịu trách nhiệm ứng phó khẩn cấp của Thổ Nhĩ Kỳ.
Nên các nhà chức trách đã kiểm tra tín hiệu từ trực thăng sau khi nghe tin chiếc máy bay này bị rơi.
Nhưng thật không may, chúng tôi nghĩ rất có thể hệ thống tiếp sóng đã bị tắt hoặc trực thăng không có hệ thống này.
Tehran chưa lên tiếng về phát biểu trên của ông Uraloglu.
Có thông tin cho rằng chính phủ Iran đã được giới chức nước này hối thúc.
Nên mua hai trực thăng của Nga.
Để chuyên chở các nhà lãnh đạo do lo ngại về mức độ an toàn của phi đội trực thăng cũ kỹ.
Bởi chiếc trực thăng gặp nạn là Bell 212 do Mỹ sản xuất từ những năm 1960 và có sức chở 15 người.
Cựu Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif đã đổ lỗi cho các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Khiến Tehran gặp khó khăn cho việc mua phụ tùng thay thế cho phi đội trực thăng.
Và đây có thể là nguyên nhân khiến chiếc trực thăng chở Tổng thống Raisi gặp sự cố và bị rơi.
Tại Trung Đông, Iran bị coi là thị trường hàng không.
Kém an toàn nhất khu vực.
Gần 2.000 người Iran đã thiệt mạng trong các vụ rơi máy bay kể từ năm 1900.
Bên cạnh đó, các vụ tai nạn liên quan đến các hãng hàng không Iran trong suốt 45 năm qua.
Cũng đã khiến 1.755 người thiệt mạng.
Theo mạng lưới an toàn hàng không, kể từ năm 2000 đã có 22 vụ tai nạn hàng không gây chết người xảy ra ở Iran.
Những số liệu trên cho thấy hàng không tại Iran đặc biệt không an toàn.
Và một phần dẫn tới thực trạng này là hậu quả của hàng chục năm Iran chịu lệnh trừng phạt từ Mỹ.
Khiến nước này không thể mua được các phụ tùng, thiết bị, máy bay hiện đại phục vụ cho ngành hàng không.
Trong tình cảnh như vậy, các hãng hàng không đã phải tháo rời một số máy bay cũ để lấy các bộ phận.
Nhiều máy bay ở Iran ngày nay đã trở nên lỗi thời.
Theo trang tin airfleet.net, tuổi trung bình của máy bay được các hãng hàng không hàng đầu như Iran Air và Mahan Air sử dụng.
Thường có trên 20 năm và một số chiếc là hơn 30 năm.
Vụ rơi trực thăng chở Tổng thống Iran Ebrahim Raisi và Ngoại trưởng Iran.
Hossein Amir Abdollahian ngày 19 tháng 5, không phải là lần đầu tiên Iran chứng kiến một vụ tai nạn máy bay.
Chở quan chức chính phủ cấp cao.
Một bộ trưởng quốc phòng, một bộ trưởng giao thông vận tải và tư lệnh các lực lượng vũ trang hàng không.
Mặt đất của Iran cũng từng thiệt mạng trong các vụ tai nạn máy bay và trực thăng trước đây.
Chiếc trực thăng chở Tổng thống Raisi là trực thăng Bell 212 do Mỹ sản xuất.
Theo nhà phân tích quân sự Cedric Leighton của đài.
trực thăng bell hai trăm mười hai là trực thăng bell hai trăm mười hai của mỹ sản xuất
bell hai trăm mười hai bắt đầu đi vào hoạt động từ cuối những năm một nghìn chín trăm sáu mươi
Mẫu trực thăng này lần đầu tiên được sản xuất tại Mỹ và sau đó là ở Canada.
Ông Layton, một thượng tá không quân Mỹ đã nghỉ hưu, chỉ ra khó khăn trong việc tìm kiếm phụ tùng thay thế.
Có thể là một nguyên nhân gây ra vụ tai nạn.
Phụ tùng thay thế chắc chắn sẽ là một vấn đề đối với người Iran.
Trong trường hợp này, tôi nghĩ rằng nguyên nhân là việc khó tìm phụ tùng thay thế do các lệnh trừng phạt.
Cộng với thời tiết xấu trong vài ngày qua ở khu vực Tây Bắc Iran.
Tôi nghĩ tất cả những điều đó.
Đã tạo ra một loạt sự cố, dẫn đến một loạt quyết định mà phi công và thậm chí có thể cả chính Tổng thống.
Đã đưa ra khi sử dụng chiếc máy bay này và thật không may cho họ.
Ngay sau khi áp dụng các lệnh trừng phạt vào năm 1979, lĩnh vực hàng không của Iran đã bị ảnh hưởng đặc biệt nặng nề.
Trọng tâm của các lệnh trừng phạt của Mỹ đối với hàng không Iran là lệnh cấm của nước này nhập khẩu bất kỳ máy bay.
Hoặc thiết bị bay nào được sản xuất với hơn 10% linh kiện của Mỹ.
Điều đó đã loại trừ khả năng Iran mua máy bay.
Hoặc trực thăng mới của phương Tây.
Đồng thời cũng khiến Tehran gặp khó khăn trong việc tìm kiếm các bộ phận cần thiết.
Để bảo trì các phi đội bay cũ kỹ của mình.
Một số máy bay phản lực của Nga cũng phụ thuộc vào các bộ phận của Mỹ.
Do đó, việc tìm nguồn cung ứng ngay cả những thứ đó cũng gặp khó khăn đối với Iran.
Bất chấp mối quan hệ chặt chẽ giữa Tehran và Moscow.
Theo Viện Cận Đông Washington, tính đến tháng 4 năm 2019.
Hãng hàng không Iran đang vận hành 156 máy bay.
Trong tổng số 300 máy bay ở nước này cho thấy gần một nửa số máy bay của Iran.
Không thể bay vì phải chờ phụ tùng thay thế.
Ông Mohammad Mohammadi Bas, người đứng đầu cơ quan hàng không Iran.
Tổ chức Hàng không Dân dụng Iran chia sẻ với hãng tin Fars vào năm 2022 rằng.
Nhu cầu sửa chữa thường xuyên đã làm tăng giá vé máy bay ở Iran.
Và cũng gây căng thẳng kinh tế cho các công ty sản xuất máy bay nhỏ hơn.
Máy bay cũng không thể gửi ra nước ngoài để sửa chữa và phải bảo dưỡng ở trong nước.
Với nhân lực chuyên gia hạn chế. Năm 2015.
Thỏa thuận hạt nhân Iran mang tên Kế hoạch Hành động Toàn diện chung đã được ký kết.
Trong đó Iran đồng ý ngừng sản xuất các vật liệu có thể được sử dụng để sản xuất vũ khí hạt nhân.
Đổi lại các biện pháp trừng phạt đối với lĩnh vực hàng không được nới lỏng.
Cho phép nước này mua máy bay từ các nhà sản xuất nước ngoài như Airbus và Boeing.
Tuy nhiên, các lệnh trừng phạt đã được tái áp đặt khi Mỹ rời bỏ thỏa thuận hạt nhân.
Dưới thời cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
vào năm hai nghìn mười năm iran đã đặt tổng số ba trăm linh máy bay ở nước này
Và theo Viện Washington, khoảng thời gian ngắn ngủi khi các lệnh trừng phạt được dỡ bỏ.
Không giúp ích gì nhiều cho Iran.
Iran đã đặt mua hơn 200 máy bay từ các hãng phương Tây trong 3 năm đó.
Nhưng chỉ nhận được 3 máy bay phản lực Airbus và 13 động cơ phản lực cánh quạt.
trước khi chính quyền Trump áp dụng lại các lệnh trừng phạt.
Liên quan đến những cáo buộc cho rằng các lệnh trừng phạt của Washington lên Iran.
Là nguyên nhân gây ra vụ tai nạn trực thăng chở Tổng thống Iran Ebrahim Raisi.
Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian và các quan chức khác.
Ngày 20 tháng 5, Mỹ đã lên tiếng đáp trả, bác cáo buộc liên quan tới vụ rơi trực thăng.
Theo hãng tin AP, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia John Kirby gọi các cáo buộc là hoàn toàn vô căn cứ.
Khẳng định rằng Mỹ chưa xác định được nguyên nhân vụ tai nạn hôm 19 tháng 5.
Ngay cả khi các nguồn tin Iran chỉ ra sương mù dày đặc là nguyên nhân chính.
Ông Kirby cho biết thêm, các nguồn tin chính thức của Iran cho rằng điều kiện bay kém.
là nguyên nhân của iran
Lo ngại, đặc biệt là sương mù, mọi quốc gia đều có trách nhiệm trong việc đảm bảo sự an toàn.
Và độ tin cậy đối với thiết bị của mình.
Người phát ngôn này cho rằng không có gì đáng ngạc nhiên khi Iran một lần nữa tìm cách đổ lỗi cho Mỹ.
Về những vấn đề do chính họ gây ra.
Ông Kirby đưa ra phát biểu trên sau khi giới lãnh đạo Iran cho rằng lệnh trừng phạt của Mỹ.
Khiến Iran không đủ thiết bị bảo trì máy bay đã góp phần gây ra vụ tai nạn của ông Raisi.
Bên cạnh việc bác bỏ các cáo buộc trên, ông Kirby cũng cho rằng.
Sự ra đi của ông Raisi dự kiến sẽ không có tác động đáng kể đến mối quan hệ giữa Mỹ và Iran.
Cũng như sự hỗ trợ của Iran đối với các nhóm vũ trang Hồi giáo ở Trung Đông.
Như Hamas, Giải Gaza Palestine, Hezbollah Liban, Houthi Yemen.
Ông Kirby phát biểu, chúng ta phải giả định rằng lãnh đạo tối cao Iran là người đưa ra những quyết định này.
Và sẽ đảm bảo sắp xếp chỉ những ứng cử viên đáp ứng nhiệm vụ cho vị trí tổng thống.
Đồng quan điểm, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin hôm 20 tháng 5 cho biết.
Mỹ tiếp tục theo dõi tình hình xung quanh vụ tai nạn trực thăng rất đáng tiếc.
Nhưng nói thêm rằng ông không thấy bất kỳ tác động an ninh khu vực nào vào thời điểm này.
Trong khi đó, hãng thông tấn quốc gia Iran đưa tin, phái đoàn điều tra cấp cao của các lực lượng vũ trang Iran.
Do chuẩn tướng Ali Abdollahi dẫn đầu hôm 20 tháng 5 đã được phái tới hiện trường tai nạn.
Ở vùng rừng rậm giữa hai thành phố Vazakan và Jofa thuộc tỉnh Đông Azerbaijan, Tây Bắc Iran.
Để xác minh liệu trước khi trực thăng cất cánh, tình hình.
Tiết ở đó có được kiểm tra hay không, do hai chiếc trực thăng còn lại trong nhóm tháp tùng Tổng thống Raisi.
Đã hoàn thành hành trình trở về an toàn.
Kết quả điều tra sẽ được công bố sau khi nhiệm vụ hoàn thành.
Iran tuyên bố 5 ngày quốc tang sau cái chết của Tổng thống Raisi.
Trong khi đó, Phó Tổng thống thứ nhất của Iran Mohammad Mokhber giữ chức quyền Tổng thống Iran.
Ông Mockabee sẽ đảm nhận vai trò này với thời hạn tối đa là 50 ngày.
Cho tới cuộc bầu cử tổng thống dự kiến diễn ra vào cuối tháng 6.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ tai nạn trực thăng khiến cho Tổng thống Iran.
Ebrahim Raisi tử nạn sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.